Rạng sáng nay, cây ATM của Ngân hàng Thương mại Cổ phần Công thương Việt Nam chi nhánh thị xã Cửa Lò đặt bên cổng trường Cao đẳng Du lịch Thương mại Nghệ An đã bất ngờ phát nổ, làm phần kính buồng đặt cây ATM vỡ vụn bắn xa hơn 30 mét, phần cây ATM hư hỏng gần như hoàn toàn.
Theo đó, vào khoảng 2 giờ 20 phút ngày 22 tháng 12, bảo vệ trường cao đẳng du lịch thương mại Nghệ An, địa chỉ tại số 127 đường Sào Nam, thị xã Cửa Lò, đang ngủ thì bất ngờ nghe tiếng nổ lớn làm rung chuyển cả phòng bảo vệ.
Ngay sau đó, bảo vệ trường Cao đẳng Du lịch Thương mại Nghệ An gọi điện báo cho ngân hàng và công an phường Nghi Thu, thị xã Cửa Lò.
Tại hiện trường, cây ATM đặt cạnh phòng bảo vệ đã bị phá tan và hư hỏng hoàn toàn.
Hiện phía ngân hàng đang phối hợp với các cơ quan chức năng tiến hành điều tra nguyên nhân cũng như thiệt hại do vụ nổ gây ra.